Tết là dịp để chúng ta nghỉ ngơi sau một năm lao động làm việc.
Thế nhưng theo ghi nhận, hôm qua trong ngày mùng 1 Tết tại Hà Nội.
Vẫn còn rất nhiều cửa hàng mở cửa và nhiều dịch vụ hoạt động.
Đi dọc phố Cầu Gỗ Hà Nội trong ngày mùng 1 Tết, hàng loạt các hàng quán đều đã mở cửa.
Bún ốc, bún thang, siêu thị tiện ích.
Cửa hàng bún thang này đã chọn ngày mùng 1 Tết mở hàng lấy may cho cả năm mới.
Vì mở cửa vào mùng 1 nên các nhân viên tại cửa hàng được thay phiên nhau về quê.
Để có thể làm việc trong suốt những ngày Tết.
Thì mình thấy mọi người bảo năm nay mùng 1 là đẹp.
Lại hợp với tuổi mình thế nên là mình ở hàng mùng 1.
Trong khi đó, với những cửa hàng và dịch vụ khác.
Ngày mùng 1 là thời điểm mà khu phố này đón rất nhiều khách nước ngoài.
Chính vì vậy, những dịch vụ như spa, làm đẹp, dịch vụ quà tặng rất đắt khách.
Đông hơn rất là nhiều, đấy, đông hơn rất là nhiều, gấp 3, gấp 4 lần ngày thường.
Nói chung mình thấy mở mùng 1 thì là một điều may mắn cho Xông Đất.
Năm đầu năm để cho mình được công việc làm ăn của mình được phát đạt trong cả năm.
Mình không thấy mệt mỏi vì là công việc của mình và mình cũng thấy bán hàng thì cũng vui.
Em cũng mong muốn là mùng 1 Tết mình buôn bán sẽ đắt hàng và năm mới cũng sẽ đắt hàng và thuận lợi.
Bên cạnh đó, một loạt các dịch vụ khác như dịch vụ xích lô dành cho người nước ngoài tham quan phố cổ.
Vẫn hoạt động khá tấp nập và đặc biệt là dịch vụ trông giữ xe khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Vẫn hoạt động suốt ngày đêm.
Năm nay số lượng các điểm giữ xe tự phát đã giảm.
Dịch vụ chuyên nghiệp hơn, giá vé cũng có tăng so với ngày thường.
Tết thì chắc chắn là họ sẽ nâng hơn so với ngày bình thường.
Tức là nâng hơn khoảng bao nhiêu anh?
Tăng hơn khoảng gấp đôi.
Không cao quá với cái mức độ ngày Tết như này thì chú thấy rất là hợp lý thôi.
Cũng là giá là 20.

Họ trông coi cho mình đi chơi nó thoải mái. Cái đấy thì nó cũng không là cái gì là.
Bên cạnh phục vụ nhu cầu của người dân, các dịch vụ tại Hà Nội còn hướng tới khách du lịch.
Vì vậy, lựa chọn hoạt động xuyên Tết vừa để lấy may mắn cho một năm làm ăn phát đạt.
Vừa để đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Ngày mùng 1 Tết bình yên, thời tiết đẹp nhưng cũng bận rộn với họ.